Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, sáng sớm nay sau khi vượt qua đảo Hải Nam Trung Quốc và đi xuống Vịnh Bắc Bộ.
Cường độ bão số 7 đã suy yếu xuống còn cấp 9.
Lúc này, bão số 7 đã đi xuống vịnh Bắc Bộ và vẫn đang giữ hướng di chuyển là Tây Tây Bắc.
Khoảng chiều và tối nay, vùng tâm bão sẽ đi vào khu vực đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới và tiếp tục là vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông là từ vĩ tuyến 16,5 đến 20,5 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 112 độ kinh đông.
Tại vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển phía bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, biển động rất mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An có nước dâng cao do bão cao 0,5 mét.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Riêng vùng ven biển các tỉnh từ Nam Định đến Nghệ An có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7, ngay lúc này ở khu vực ven biển phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.
Khu vực ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã có mưa rào và rông trên diện rộng.
Tuy nhiên, thời điểm mưa lớn sẽ bắt đầu từ trưa và chiều nay.
Sau bão sẽ có thêm tác động của đới gió đông mạnh lấn từ phía đông vào.
Cộng thêm không khí lạnh từ phía bắc bổ sung xuống.
Vì vậy từ nay đến hết ngày 16 tháng 10 ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa, mưa to trên diện rộng.
Trong đó khu vực đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa và cả Nghệ An.
Có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến là từ 200 cho đến 350 mm, có nơi trên 400 mm trên một đợt.
Từ ngày 14 tháng 10 đến 16 tháng 10, trên lưu vực sông Đà, sông Thao, sông Chảy, sông Lô, sông Cầu và sông Hoàng Long.
Hệ thống sông Mã, sông Cả sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên trên các sông Bắc Bộ là từ 2 cho đến 4 mét.
Sông Mã, sông Cả là từ 3 cho đến 10 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ sông Thao và sông Chảy ở mức báo động 2, sông Hoàng Long ở mức báo động 1.
Trung và thượng lưu sông Mã, sông Cả ở mức báo động 1 đến báo động 2, có sông lên trên báo động 2.
Riêng thượng nguồn sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố và sông Bưởi lên mức báo động 2 đến báo động 3, hạ lưu sông Mã và sông Cả ở mức báo động 1.
Theo đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.